Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá, vừa có ý kiến về đánh giá tác động của việc điều chỉnh giá điện.
Cụ thể, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương phối hợp với Tổng cục Thống kê và các cơ quan liên quan tiếp tục theo dõi, đánh giá tác động của việc điều chỉnh giá điện.
Ngày 20 tháng 3 năm 2019 đến sản xuất và đời sống của nhân dân theo đúng chỉ đạo tại thông báo số 364 ngày 19 tháng 4 năm 2019 của Ban chỉ đạo điều hành giá.
Chủ động cung cấp thông tin chính thống kịp thời cho các cơ quan thông tấn báo chí để có thông tin chính thức, ổn định tâm lý người dân, doanh nghiệp, không để các đối tượng xấu lợi dụng gây mất trật tự an ninh xã hội.